Đầu chương trình là những thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19 và những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý trong 24 giờ qua. Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã ban hành quyết định số
QĐ-TTg về việc công bố dịch COVID-19 trên toàn quốc. Quyết định nêu rõ công bố dịch truyền nhiễm tại Việt Nam.
Tên dịch bệnh COVID-19, thời gian xảy ra dịch từ ngày 23 tháng 1 năm 2020 với tính chất mức độ nguy hiểm là bệnh truyền nhiễm nhóm A.
Nguy cơ ở mức độ đại dịch toàn cầu, lây truyền qua đường hô hấp từ người sang người.
Các biện pháp phòng chống dịch theo luật phòng chống bệnh truyền nhiễm gồm thành lập Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch.
Khai báo báo cáo dịch, tổ chức cấp cứu, khám bệnh, chữa bệnh, tổ chức cách ly y tế, vệ sinh diệt trùng tẩy uế trong vùng có dịch.
Các biện pháp bảo vệ cá nhân, kiểm soát ra vào vùng có dịch, huy động trưng dụng các nguồn lực cho hoạt động chống dịch.
Hợp tác quốc tế trong hoạt động chống dịch, các biện pháp chống dịch khác trong thời gian có dịch.
Các cơ sở khám bệnh chữa bệnh thực hiện việc tiếp nhận cách ly, theo dõi, điều trị người mắc bệnh gồm.
Bệnh viện tuyến tỉnh, tuyến trung ương, bệnh viện trong ngành công an, quân đội và các bệnh viện khác có điều kiện.
Bệnh viện giã chiến sẵn sàng khi được huy động. Các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, các cơ sở y tế, tổ chức cá nhân liên quan.
Triển khai thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Ban Bí thư Trung ương Đảng tại công văn số 79 CVTVK ngày 30 tháng 1 năm 2020.
Của Bộ Chính trị tại thông báo số 172 TBTVK ngày 21 tháng 3 năm 2020.
Chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại các chỉ thị số 05 CTTG ngày 28 tháng 1 năm 2020.
Số 06 CTTG ngày 31 tháng 1 năm 2020, số 15 CTTG ngày 27 tháng 3 năm 2020, số 10.
Cttg ngày 31 tháng 3 năm 2020, các chỉ đạo của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Và các quy định của pháp luật có liên quan. Quyết định có hiệu lực kể từ ngày 1 tháng.
Thưa quý vị và các bạn, ngày 31 tháng 3 năm 2020, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã ban hành chỉ thị số 16 về thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trong các nhiệm vụ thực hiện cách ly toàn xã hội 15 ngày kể từ giờ ngày.
Tháng 4 năm 2020 có tới 6 nhóm nhiệm vụ rất khẩn trương, cấp bách do lực lượng công an nhân dân chủ trì hoặc phối hợp thực hiện.
Và để chủ động thực hiện hiệu quả nhiệm vụ đặt ra, ngay trong chiều ngày 31 tháng 3 năm 2020.
Đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an cũng đã có công điện mệnh lệnh cho thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.
Khẩn trương quyết liệt, tập trung cao độ, thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Bắt đầu từ 0 giờ ngày 1 tháng.
Thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ, 166 chốt kiểm soát dịch COVID-19 như thế này đã được lập nên ở trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Và tại đây thì lực lượng công an sẽ đóng vai trò là nòng cốt, là tổ trưởng của tổ công tác.
Có nhiệm vụ phối hợp cùng các lực lượng y tế, quân đội kiểm tra các phương tiện đi vào địa phận của tỉnh.
Và đồng thời có các phương án đảm bảo an ninh trật tự cụ thể.
Trước đó, Công an tỉnh Hải Dương cũng đã tiến hành rà soát trên địa bàn toàn tỉnh để xác định các vị trí lập các chốt cách ly.
Lựa chọn hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ để thành lập các tổ công tác đặc biệt.
Trên địa bàn 224 xã phường thị trấn cũng đã có chốt cách ly để đảm bảo nguyên tắc xã cách ly với xã, huyện cách ly với huyện, tỉnh cách ly với tỉnh.
Chúng tôi đã xây dựng một kế hoạch riêng của lực lượng công an.
Và theo đó thì chúng tôi đã xác định là để cách ly hoàn toàn cái tỉnh Hải Dương ra 6 tỉnh thì phải lập 166 chốt để kiểm soát.
Và như hôm nay các đồng chí thấy tất cả các phương tiện rồi người ra vào.
Còn ở trên địa bàn 234 xã phường thị trấn thì chúng tôi đã giao cho các đồng chí trưởng công an xã phường thị trấn.
Và thành lập các làm tổ trưởng và thành lập các chốt để cách ly các xã phường thị trấn.
Và trong lòng các xã phường thị trấn thì theo đúng tinh thần chỉ đạo của đồng chí Thủ tướng Chính phủ.
Thì chúng tôi cũng đã tham mưu cho tỉnh, tức là huy động cả hệ thống chính trị.
Trong đó là lấy đồng chí bí thư cấp ủy của các cái chi bộ, rồi các đoàn thể mặt trận, tức là thành lập các cái tổ công tác.
Thực hiện mệnh lệnh.
Hai của Bộ trưởng Tô Lâm, ngay từ đêm 31 tháng 3, lực lượng công an các cấp.
Chủ công là lực lượng công an cơ sở đã thực hiện ra soát, kiểm tra y tế.
Cập nhật tình hình sức khỏe của người nhập cảnh từ ngày 8 tháng 3 chưa qua cách ly.
Kiểm tra yêu cầu tạm thời đình chỉ hoạt động tất cả các cơ sở kinh doanh dịch vụ không thiết yếu trên địa bàn.
Cùng với đó là các phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Cũng như vận động tuyên truyền để người dân hiểu đầy đủ về biện pháp cách ly toàn xã hội.
Sau 0 giờ ngày 28 tháng 3 thì không được nhận khách lưu trú mới, chỉ là giữ các khách lưu trú cũ.
Nhưng tuy nhiên một số đơn vị, một số cơ sở lưu trú vẫn cố tình vi phạm nhận khách lưu trú mới.
Thì đơn vị công an phường đã trực tiếp thường xuyên tiến hành kiểm tra hàng ngày.
Và phát hiện cơ sở nào thì lập biên bản và đề xuất các cấp thẩm quyền xử lý theo quy định của pháp luật.
Đây không phải là cái việc phong tỏa, không phong tỏa xã hội mà đây là cách ly thêm một bước nữa.
Là hạn chế đến mức thấp nhất nhân dân.
Đi ra khỏi nhà trừ những trường hợp cần thiết như đi sắm lương thực.
Rồi những cái liên quan đến thiết yếu của cuộc sống.
Lực lượng công an xã và tất cả các chốt cách ly này đều có một nhiệm vụ thứ nhất.
Đấy là kiểm soát y tế rồi là kiểm soát người ra vào theo đúng cái quy định.
Và cái việc thứ hai cũng không kém phần quan trọng.
Đấy là cái việc tuyên truyền cho người dân để làm sao đấy hiểu.
Và thực hiện cho đúng cái chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Để đảm bảo giãn cách xã hội.
Việc thực hiện nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân cũng đã có sự điều chỉnh.
Các đơn vị địa phương đã tổ chức phân công lực lượng.
Chia thành các ca kíp cụ thể, đảm bảo quân số thường trực sẵn sàng chiến đấu.
Và có phương án cách ly phù hợp sau khi thực hiện nhiệm vụ.
Cũng trong ngày hôm nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của Bộ Công an.
Đã tiến hành kiểm tra việc thực hiện các nhiệm vụ phòng chống dịch.
Của công an các đơn vị địa phương tại một số điểm chốt trọng điểm.
Qua đó đã ghi nhận đánh giá công tác chỉ đạo thực hiện rất quyết liệt.
Chủ động của các địa phương.
Phóng viên chúng tôi đã có cuộc trao đổi với Đại tá Nguyễn Hồng Nguyên.
Phó Chánh Văn phòng Bộ Công an, Phó trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của Bộ Công an.
Vâng, thưa đồng chí là sáng nay thì Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của Bộ Công an.
Cũng đã đi kiểm tra thực tế tại một số công an các đơn vị địa phương.
Và các cái điểm chốt phòng chống dịch.
Vậy thì đồng chí đánh giá như thế nào về việc thực hiện chỉ thị 16 của chính phủ?
Tại công an một số đơn vị địa phương ạ.
Chúng tôi đã kiểm tra tất cả 18 địa điểm trong sáng nay.
Thủ trưởng công an các đơn vị địa phương rất quyết liệt, rất khẩn trương.
Ngay sau khi có công điện mệnh lệnh số 02 của đồng chí Bộ trưởng.
Tổ chức rất tốt các cái điểm chốt để tạo ra những cái phân cách.
Rất vững chắc trong cái giãn cách xã hội đối với cái nhiệm vụ cách ly.
Và chúng tôi thấy rằng là tinh thần của cán bộ chiến sĩ thì.
Các đồng chí đồng loạt ra quân.
Với một cái tâm thế là sẵn sàng hy sinh.

Cuộc sống riêng tư để căng mình, để xung kích trên tuyến đầu chống dịch.
Thưa đồng chí là Bộ trưởng Bộ Công an thì cũng đã có mệnh lệnh số 02.
Yêu cầu công an các đơn vị địa phương thực hiện ngay các biện pháp cấp bách.
Để phòng chống dịch covid mười chín.
Cùng với đó là đảm bảo tốt cái tình hình an ninh trật tự ở trên địa bàn.
Đồng chí có thể đánh giá rõ hơn về vấn đề này ạ.
Qua kiểm tra công an các đơn vị địa phương thì thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.
Đã có kế hoạch công tác đảm bảo an ninh trật tự rất kỹ càng.
Trong các điểm chốt, chúng tôi làm việc với các đồng chí là trưởng công an xã chính quy.
Thì công tác giải quyết các cái nhiệm vụ tin báo tố giác tội phạm.
Những cái đảm bảo về an toàn trật tự trên địa bàn đều được xử lý rất cơ bản.
Và chắc chắn cho đến thời điểm này.
Thì tình hình an ninh trật tự trên địa bàn toàn quốc đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Thưa đồng chí là liên quan đến việc cách ly toàn xã hội.
Theo chỉ thị 16.
Thì hiện nay người dân cũng có nhiều cách hiểu cũng chưa được đầy đủ.
Vậy thì thời gian này lực lượng công an cơ sở sẽ tiếp tục có những cái biện pháp.
Tuyên truyền và vận động như thế nào để người dân có những cách hiểu đúng?
Và thực hiện nghiêm.
Cuộc kiểm tra sáng nay của Ban chỉ đạo phòng chống dịch của Bộ Công an.
Chúng tôi đã được mục sở thị đối với lại một cuộc trò chuyện vận động.
Tuyên truyền, giải thích, củng cố về thông tin và tư tưởng.
Của một cán bộ.
Công an là phó trưởng công an xã chính quy đối với nhân dân ở địa bàn.
Chúng tôi thấy rằng là các đồng chí cán bộ công an xã chính quy.
Các đồng chí nắm rất chắc và lực lượng công an nhân dân.
Thực sự là những cán bộ tuyên truyền rất tốt vấn đề này.
Giãn cách xã hội, đó là khoảng cách an toàn nhất.
Đó là khoảng cách hạnh phúc nhất và đó là khoảng cách thắng lợi nhất.
Để chúng ta phòng chống dịch Covid.
Vâng, xin cảm ơn đồng chí về những chia sẻ vừa rồi.
Cũng trong ngày đầu tiên thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Về cách ly toàn xã hội để phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Hầu hết các cửa hàng tuyến phố kinh doanh tại Hà Nội.
Đều tuân thủ tạm ngừng hoạt động, đường phố vắng vẻ hơn nhiều so với ngày thường.
Ngay từ sáng sớm thì chính quyền địa phương tại rất nhiều quận trong thành phố.
Đã dùng loa gắn trên xe ô tô nhắc nhở mọi người tuân thủ nguyên tắc cách ly.
ngăn ngừa dịch bệnh covid mười chín.
Đặc biệt, lực lượng công an có mặt tại nhiều điểm trên.
Để tuyên truyền cho người dân về việc cách ly xã hội, đồng thời đến từng hộ dân.
Tuyên truyền hạn chế tập trung đông người, các băng rôn khẩu hiệu.
Về cách phòng chống dịch bệnh COVID-19 được dựng ở những vị trí dễ quan sát nhất.
Nhìn chung thì người dân thủ đô đã nghiêm chỉnh chấp hành.
Việc thực hiện cách ly toàn xã hội phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Hưởng ứng lời kêu gọi toàn dân tham gia ủng hộ phòng chống dịch COVID-19.
Của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam ngày 1 tháng.
Cục Xây dựng Phong trào Bảo vệ An ninh Tổ quốc, Bộ Công an.
Đã vận động Hiệp hội Doanh nhân Cựu chiến binh Việt Nam.
Và Hội đồng Nữ Doanh nhân Việt Nam VCCI tổ chức trao tặng vật dụng.
Phương tiện y tế phòng chống dịch bệnh COVID-19 cho Bộ Công an.
Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cơ sở 2 và Bệnh viện Bạch Mai.
Phía Bộ Công an, Cục Y tế được giao tiếp nhận số trang thiết bị này.
Theo kế hoạch, số vật dụng y tế trị giá 1 tỷ 500 triệu đồng.
Do Hiệp hội Doanh nhân Cựu chiến binh Việt Nam trao tặng.
Sẽ được Cục Y tế Bộ Công an ưu tiên cấp phát.
Cho lực lượng quản lý xuất nhập cảnh tại các cửa khẩu hàng không quốc tế.
Hiện lực lượng công an đang nỗ lực phối hợp với ngành y tế.
Và các lực lượng có liên quan triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Trong đó bảo đảm đầy đủ vật tư y tế sẵn sàng cho công tác phòng chống dịch luôn được đặt lên hàng đầu.
Việc hỗ trợ của các nhà hảo tâm cho cán bộ chiến sĩ công an lúc này.
Có ý nghĩa quan trọng trong phòng chống dịch bệnh.
Đồng thời góp phần giúp cán bộ chiến sĩ công an nhân dân yên tâm công tác.
Hoàn thành các nhiệm vụ được giao.
Cũng tại chương trình, Hội đồng Nữ doanh nhân Việt Nam VCCI.
Đã trao tặng vật dụng phương tiện y tế trị giá 150 triệu đồng cho Bộ Công an.
Hiệp hội Doanh nhân Cựu chiến binh Việt Nam trao tặng số tiền 1 tỷ đồng.
Cho Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Trao tặng 300 triệu đồng cho Bệnh viện Bạch Mai.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Liên quan đến vụ việc một đối tượng có hành vi đánh nhân viên an ninh.
Của Bệnh viện Đa khoa Hùng Vương tỉnh Phú Thọ.
Khi bị nhắc đeo khẩu trang đã được lan truyền trên một số trang mạng vào tối qua.
Ngay trong sáng nay, Công an huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Đã triệu tập đối tượng trên đến cơ quan công an để làm rõ toàn bộ nội dung sự việc.
Trước đó khoảng 23 h ngày 30 tháng 3.
Tại trung tâm cấp cứu chống độc của Bệnh viện Đa khoa Hùng Vương.
Có một nhóm người đi xe ô tô loại 4.
Đưa một bệnh nhân vào cấp cứu do bị tai nạn giao thông.
Phát hiện thấy một nam thanh niên đi trong nhóm không đeo khẩu trang.
Đang bước vào khu vực phòng cấp cứu.
Nhân viên an ninh của bệnh viện đã ra nhắc nhở người này chấp hành phòng dịch theo đúng quy định.
Tuy nhiên, thanh niên trên không những không chấp hành.
Mà còn có những lời nói lăng mạ, chửi bới, xúc phạm.
Và thách thức nhân viên bệnh viện khiến hai bên xảy ra xô xát.
Đội an ninh phản ứng nhanh của bệnh viện và lái xe đi cùng đã kịp thời can ngăn.
Sau đó, nam thanh niên đã được đưa ra khỏi khu vực bệnh viện. Và anh này thì cứ cố tình vào phòng cấp cứu, em là người du ra, em dứt khoát em không cho vào. Đấy mà cố tình sáng đến cửa phòng cấp cứu của em thì dứt khoát em không cho vào, em bảo anh không được vào. Đến khi đấy thì em cũng đã bức xúc rồi, em bảo cũng đấy là không phải xưng anh nữa rồi mà tôi không cho ông vào, mà tôi sẽ mời ông ra khỏi viện. Thì tay kia thì cũng.
Anh thanh niên rất khoát là tôi không ra mà chúng mày không làm gì được tao cả. Đấy. Thì khi đến đấy đến cái thì em mới đẩy người ta ra, đẩy xuống cái cửa của em có hai cái bậc, em đẩy xuống thì người ta xuống được một cái bậc, thì người ta mới vả em một cái, thì vả em một cái em cúi xuống thì trượt qua bên má phải em. Thì khi trượt qua cái đó thì em cúi xuống cái thì anh kia vẫn còn cái tay này, cái thanh niên nó vẫn còn tay này lên tiếp cái tay kia vào gáy đằng sau em, thì em cũng chống cự lại luôn. Sau khi tiếp nhận tin báo, Công an huyện Đoan Hùng đã làm rõ.
Và triệu tập đối tượng không đeo khẩu trang có hành vi xô xát với nhân viên an ninh của bệnh viện.
Là Phạm Hồng Hải, sinh năm 1985, ở phường Đội Cấn, thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang.
Tại cơ quan công an, Hải khai nhận buổi chiều ngày 30 tháng 3.
Hải sang nhà người quen ở xã An Hòa, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang chơi.
Đến khoảng 22 giờ, trên đường về nhà, đến khu vực công ty gang thép Tuyên Quang.
Hải đã gây tai nạn cho anh Nguyễn Văn Xanh, sinh năm 1991.
Ở xã Vĩnh Lợi, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Trong quá trình cùng một số người dân có mặt ở hiện trường đưa nạn nhân đến bệnh viện Đa khoa Hùng Vương cấp cứu.
Giữa Hải và nhân viên an ninh đã xảy ra xô xát. Mình sai, mình không đeo khẩu trang và nó cũng không giữ được bình tĩnh, và nó đang vừa gây tai nạn xong rồi nó hoảng loạn thì cũng chỉ mong cấp cứu cho người ta thôi, nhưng mà đấy thì nó xảy ra xô xát.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Đeo khẩu trang nơi công cộng là yêu cầu bắt buộc đối với người dân.
Vụ việc trên là bài học cho những ai còn xem nhẹ công tác phòng dịch.
Thiếu ý thức trách nhiệm với cộng đồng.
Căn cứ nội dung, tính chất vụ việc.
Ba ngành công an, tòa án và viện kiểm sát huyện Đoan Hùng.
Đã họp thống nhất đề ra phương án xử lý.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Lạng Sơn vừa phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt giữ đối tượng Nguyễn Thiên Lý sinh năm 1990.
Chú tại xã Vĩnh Hảo, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Có hành vi vận chuyển trái phép 12 bánh heroin.
Trước đó vào ngày 25 tháng 3 tại xã Thanh Long, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Tổ công tác đồn biên phòng Na Hình phát hiện nhóm 5 đối tượng.
Đang có hành vi xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Khi đang tiến hành kiểm tra, Nguyễn Thiên Lý bất ngờ bỏ chạy khỏi hiện trường.
Qua khám xét nhanh, phát hiện trong ba lô của Lý chứa một khẩu súng và 12 bánh heroin.
Sau khi tiếp nhận vụ án từ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Lạng Sơn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lạng Sơn.
Đã xác lập chuyên án điều tra bắt giữ đối tượng.
Đến ngày 27 tháng 3 tại huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng.
Nguyễn Thiên Lý đã bị bắt giữ khi đang tìm đường vượt biên sang Trung Quốc.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên sang Trung Quốc.
Cho một người đàn ông với tiền công là 30 triệu đồng.
Việc phá thành công chuyên án trong tình hình dịch bệnh COVID-19 đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Khẳng định tinh thần quyết tâm đấu tranh với tội phạm ma túy của lực lượng công an Lạng Sơn.
Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Trương Văn Luyện.
Tuổi, trú tại Tân Kỳ, Nghệ An để điều tra làm rõ về hành vi.
Cướp giật tài sản.
Tại cơ quan công an, Trương Văn Luyện khai nhận do thiếu tiền tiêu xài nên đã nảy sinh ý định.
Đi cướp giật tài sản của những người phụ nữ.
Để thực hiện hành vi, Luyện đặt mua bộ áo mũ của lái xe ôm công nghệ hãng Grab trên mạng xã hội.
Sau đó đối tượng giả trang lái xe ôm, đi xe máy lắp biển kiểm soát giả, lang thang trên các tuyến đường vắng.
Khi phát hiện người phụ nữ nào mang theo túi xách, ví tiền, điện thoại để sơ hở.
Thì Luyện lái xe áp sát, ra tay cướp giật tài sản rồi tăng ga bỏ chạy.
Bước đầu cơ quan công an đã làm rõ 4 vụ cướp giật tài sản do Luyện gây ra trên địa bàn thành phố Hà Nội với thủ đoạn trên.
Hải đội kiểm soát trên biển khu vực miền Bắc thuộc Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan.
Vừa bắt giữ vụ vận chuyển hơn 3 triệu bao thuốc lá điếu ngoại nhập lậu trên vùng biển Vịnh Bắc Bộ.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình, trưởng ban chỉ đạo 389 quốc gia.
Đã kịp thời có thư khen lực lượng hải quan về thành tích này.
Tàu bị bắt giữ là tàu Trung Trinh, quốc tịch Palau, do trưởng tàu tên là Agus Widayanto.
Sinh năm 1973, quốc tịch Indonesia điều khiển cùng 21 thuyền viên người nước ngoài.
Bị bắt giữ khi đang có hành vi sang mạng thuốc lá điếu các loại sang các xuồng cao tốc không có số hiệu để thẩm lậu vào trong nội địa tiêu thụ.
Tại thời điểm bắt giữ, các đối tượng trên tàu đã sang mạn xuống các xuồng cao tốc chót lọt khoảng 2.000 kiện, tương đương 1 triệu bao.
Quá trình điều tra xác minh ban đầu được biết, trên hành trình từ cảng Cái Lân, Quảng Ninh, Việt Nam đến cảng Sanya, China, Trung Quốc.
Thuyền trưởng tàu Trung Trinh nhận được điện thoại chỉ đạo đưa tàu đến tọa độ trên vùng biển Việt Nam để thả trôi.
Và cho các xuồng cao tốc cập mạn sang mạn thuốc lá trái phép.
Hiện vụ việc đang được lực lượng hải quan phối hợp với các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra xác minh làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Quý vị đang theo dõi chương trình An ninh 24 giờ được phát sóng vào 18 giờ hàng ngày trên INTV.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng đến với những tin tức đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam của chúng tôi trong nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị, chiều ngày 1 tháng 4, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cho biết là trên địa bàn hiện có 49 trường hợp dương tính với Covid-19 theo công bố của Bộ Y tế.
Tuy nhiên thì có một ca mới dương tính là nam du khách 25 tuổi quốc tịch Anh, ngụ chung cư Masteri.
Thảo Điền có mặt tại quán bar Buddha quận 2 và thông tin này đang chờ Bộ Y tế công bố.
Trong số các trường hợp nhập cảnh từ ngày 8 tháng 3 đến ngày 31 tháng 3, Sở Y tế tp hcm đã rà soát được 5.230 trường hợp liên quan.
Ngày 1 tháng 4 đã có 11 quận quyện trên địa bàn hoàn tất xác minh người nhập cảnh thời gian trên.
Còn các trường hợp mới phát hiện liên quan đến quán bar Buddha đã được cách ly tập trung trước đó là bệnh nhân nam 25 tuổi, quốc tịch Anh, ngụ chung cư Mastery Thảo Điền.
Có mặt tại Babunda, quận 2 ngày 14 tháng 3.
Bệnh nhân đã được cách ly từ ngày 25 tháng 3, không có biểu hiện gì.
Xét nghiệm lần một thì cho kết quả âm tính.
Đến sáng ngày 29 tháng 3 lấy mẫu lần hai và ngày 1 tháng 4 cho kết quả dương tính.
Đây là ca thứ 16 liên quan đến Ba Punha.
Hiện thông tin đang chờ Bộ Y tế công bố.
Sở Y tế tp hcm cho biết do bệnh nhân đã được cách ly kiểm soát tốt nên khả năng lây cho những người tiếp xúc trước khi bị cách ly là không có.
Không phải cách ly những người tiếp xúc, tuy nhiên vẫn phối hợp với địa phương rà soát lại.
Hiện tp hcm đang thực hiện đồng bộ các giải pháp, lập chốt kiểm tra tại các cửa ngõ, phối hợp với các khu công nghiệp, khu chế xuất kiểm soát người lao động.
Lên phương án tổ chức cấp cứu, khám chữa bệnh và tiếp tục vận động người dân hạn chế ra đường nếu không cần thiết.
Từ ngày 1 tháng 4, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh chính thức đưa vào hoạt động đường dây nóng tiếp nhận thông tin phản ánh góp ý của người dân.
Và tổ chức doanh nghiệp cũng như là các cơ quan quản lý nhà nước trong công tác phòng chống dịch Covid-19 đặt tại Trung tâm điều hành chỉ huy tích hợp thành phố.
Người dân, tổ chức doanh nghiệp và các cơ quan quản lý nhà nước có thể gọi số tổng đài 1022 nhấn phím 3 hoặc số điện thoại.
Hệ thống tổng đài sẽ hoạt động liên tục 24/7.
Mọi thông tin phản ánh cũng như góp ý của người dân, tổ chức doanh nghiệp và các cơ quan quản lý nhà nước sẽ được lãnh đạo Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh tiếp thu.
Xem xét xử lý theo quy định.
Đồng thời, Sở Thông tin và Truyền thông thành phố đã xây dựng các website cung cấp thông tin điểm bán khẩu trang vải, kháng khuẩn, khẩu trang vải kháng giọt nước.
Tại địa bàn thành phố.
Người dân có thể truy cập website theo địa chỉ covid19.hochiminhcity.gov.vn/địa điểm bán khẩu trang.
Hoặc 1022.tphcm.gov.vn/covid19 để tra cứu những địa điểm mua khẩu trang vải uy tín trên địa bàn 24 quận huyện.
Trong thời gian tới, Sở Thông tin Truyền thông sẽ cung cấp phần mềm ứng dụng trên hệ điều hành Android và iOS để phục vụ người dân thành phố.
Và sẽ phối hợp với Sở Công Thương để thường xuyên cập nhật bổ sung thông tin dữ liệu những khu vực chợ, trung tâm thương mại, siêu thị.
Cửa hàng bán buôn nhu yếu phẩm thiết yếu trên địa bàn và các thông tin có liên quan hỗ trợ cho người dân trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Ngày 1 tháng 4, Sở Y tế Tp Hcm đã có công văn khẩn đề nghị các bệnh viện công lập và ngoài công lập, trung tâm y tế quận, phòng khám đa khoa triển khai khám phát thuốc tại nhà cho người cao tuổi mắc bệnh mãn tính nhằm hạn chế tập trung đông người.
Ngăn chặn nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh trong cộng đồng.
Theo đó, Sở Y tế Tp Hcm đã thống nhất với Bảo hiểm xã hội thành phố chấp thuận cho các trường hợp được khám bệnh tại nhà có thể sử dụng bảo hiểm y tế, nhân viên y tế.
Thăm khám phải có chứng chỉ hành nghề khám chữa bệnh phù hợp.
Đối với người cao tuổi mắc bệnh mãn tính đang theo dõi và điều trị định kỳ tại bệnh viện, nếu người bệnh đông ở xa thì cần phân công bác sĩ trao đổi với bệnh nhân qua điện thoại và chẩn đoán từ xa.
Thuốc được cấp phát tại nhà hoặc thân nhân người bệnh có thể đến nhận thuốc tại bệnh viện.
Đồng thời, các đơn vị khám chữa bệnh phải đảm bảo chứng từ để thanh toán chi phí khám chữa bệnh bằng bảo hiểm y tế cho bệnh nhân theo quy định.
Kính thưa quý vị.
Sau một thời gian thì các trường tại thành phố Hồ Chí Minh triển khai dạy học trực tuyến.
Dù nhận ra là nhiều ưu điểm của phương thức này là có thể học từ xa và biện pháp kịp thời khi học sinh nghỉ tránh dịch, nhưng việc dạy học trực tuyến hiện nay thì vẫn còn gặp không ít bất cập.
Thời gian học trực tuyến nếu mình thực hiện triệt để thì hiệu quả cũng chắc chắn không đạt 100%.
Có rất nhiều cái khó khăn về dạy học trực tuyến cho các em.
Không phải cũng không làm được, nhưng mà cần phải có thời gian nhiều hơn nữa.
Trong cái đợt chống dịch này thì có rất là nhiều phụ huynh họ chọn lựa cái phương án đó là họ đưa con về quê để mà có thể tiện thể nhờ ông bà chăm sóc.
Thì nó cũng gây cái hạn chế rất là lớn, đó là về cái tốc độ truyền tải mạng.
Cái mà chúng ta thấy hiện nay nó bất cập là vì sao?
Vì xã hội chúng ta lâu nay không có áp dụng cái hình thức học này.
Bây giờ chúng ta trong cái tình hình này chúng ta đang áp dụng.
Thành ra chưa có cái hình thành cái thói quen.
Bản thân giáo viên cũng chưa có, nhiều giáo viên cũng chưa hình thành thói quen dạy trực tuyến.
Hay là phụ huynh hiện nay có nhiều phụ huynh cũng không gắn cái đường truyền internet ở nhà.
Còn nhiều huynh cũng cái công nghệ cũng không rành.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết.
Hiện nay tất cả các trường sẽ phải triển khai các phương pháp dạy online, dạy học qua truyền hình.
Tất cả các cấp học đều phải thực hiện riêng.
Cấp tiểu học sẽ nhẹ nhàng hơn, chủ yếu củng cố kiến thức.
Sở đã nắm được thông tin về một số khó khăn vướng mắt của giáo viên và học sinh khi dạy học trực tuyến.
Và sẽ có hướng dẫn cụ thể để công tác này đạt hiệu quả như mong đợi.
Bộ cho phép chúng ta sử dụng thời gian đó và được cộng tính vào cái thời gian thực hiện chương trình.
Cho nên là cái việc mà tổ chức rà soát kiểm tra, công nhận cái thời gian dạy học trực tuyến là một cái bước rất quan trọng.
Để đảm bảo được cái chuẩn kiến thức kỹ năng đến tất cả các em học sinh.
Cũng đã có trao đổi với các phòng chuyên môn là phải nắm.
Bằng được trong trường, trong lớp có bao nhiêu em học sinh không đủ điều kiện tham gia học trực tuyến.
Và thầy cô giáo ở trường phải hỗ trợ giúp đỡ cùng với phụ huynh học sinh.
Hỗ trợ cho các em các phương tiện học trực tuyến.
Để đảm bảo được tất cả các em học sinh đều được tham gia học trực tuyến.
Thì chúng ta mới công nhận kết quả đó như là một cái bài dạy chính thức.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa chính thức tinh giản nội dung dạy học phù hợp với việc điều chỉnh.
Kế hoạch giáo dục nhà trường trong năm học 2019-2020 do tác động của Covid-19.
Ở bậc tiểu học có 9 môn học từ lớp 1 đến lớp 5 được điều chỉnh nội dung dạy học của học kỳ 2.
Với bậc trung học, các môn thực hiện theo chương trình nâng cao.
Các nhà trường chủ động điều chỉnh nội dung dạy học tương ứng phù hợp với đặc thù môn học.
Đối với các môn mỹ thuật, âm nhạc, thể dục, nhà trường chủ động điều chỉnh nội dung, hình thức tổ chức.
Dạy học phù hợp với điều kiện thực tiễn.
Trước yêu cầu các cơ sở kinh doanh ăn uống là chỉ bán hàng mang đi, giữ khoảng cách 2 mét giữa hai người.
Cũng như là không tụ tập nơi công cộng.
Hiện tại thì hầu hết các cơ sở kinh doanh ăn uống đều thực hiện nghiêm túc, thậm chí là tạm nghỉ 15 ngày.
Tuy nhiên thì vẫn còn một số hàng quán chưa chấp hành nghiêm việc này.
Ghi nhận ở một số khu vực xa trung tâm tp hcm, hầu hết các quán ăn lớn và quán cà phê nước giải khát đều đóng cửa.
Chỉ còn một số quán bán mang đi, tập trung ở các hộ kinh doanh vỉa hè và một số ở trong hẻm phường.
Thậm chí có nơi còn bày bàn ghế cho khách ăn tại chỗ.
Từ lúc mà đưa ra chỉ thị là tất cả ở đây đóng cửa.
Chỉ để bảng mang đi nhưng mà cái số mang đi rất là hạn chế.
Cho nên là quán của chị á, là tuân thủ ngay từ đầu.
Chị cũng bắt bàn đợi cho khách mang về, nhưng mà họ nói ừ em ăn xong rồi em đi.
Chị phục vụ cho em ăn xong em đi liền.
Thì ngày đầu chị cũng có, xong rồi ở trên phường thấy đi ngang.
Nói ừ mình không được như vậy.
Thì ngày đầu thôi, ngày sau thì chị thấy không ổn thôi.
Chị nghỉ luôn.
Những hình ảnh này được ghi lại trong sáng nay.
Ngày đầu tiên thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ về thực hiện cách ly toàn xã hội trong 15 ngày bắt đầu từ hôm nay.
Tại một số khu phố trên đường Kha Vạn Cân, quận Thủ Đức.
Mặc dù đã được lực lượng chức năng nhắc nhở nhưng quán ăn này vẫn bày ghế phục vụ thực khách.
Cũng trên tuyến đường này, nhiều điểm bán cà phê vỉa hè vẫn còn tình trạng khách ngồi vượt quá số người quy định.
Theo chỉ thị 16 của chính phủ là hai người.
Tương tự ở phường An Phú, quận 2, tp hcm.
Tuy số trường hợp không tuân thủ chỉ thị 16 là rất ít, nhưng số người tụ tập thì lại không nhỏ.

Dù biết quy định tạm dừng kinh doanh nhưng nhiều cửa hàng cho biết cũng vì miếng cơm manh áo.
Dù mở bán nhưng hạn chế số lượng bán hơn trước và chủ yếu là bán hàng mang đi.
Nhằm hưởng ứng chỉ thị của chính phủ thực hiện cách ly toàn xã hội 15 ngày.
Vẫn có nhiều người buộc phải đi làm vào thời gian này và việc phục vụ nhu cầu ăn uống cho người đi làm.
Và cả người ở nhà trong thời gian này là thực sự cần thiết.
Do đó, bên cạnh việc vào cuộc quyết liệt của mọi tổ chức chính trị xã hội thì vẫn cần sự ý thức tuân thủ của người dân.
Mà phần lớn là từ những cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chỉ bán hàng mang đi.
Không để số lượng khách tập trung vượt quá hai người và giữ khoảng cách an toàn 2 mét.
Dịch Covid-19 đã và đang gây ảnh hưởng không nhỏ đến việc làm, nguồn thu nhập của người lao động.
Với những người ở trọ lại càng khó khăn hơn.
Và để giảm bớt gánh nặng đó, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam quận Thủ Đức, Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã triển khai các cuộc vận động chủ phòng trọ giảm giá hỗ trợ người thuê phòng trên.
Đã hơn 2 tháng nay, bà Lan phải chuyển về phòng trọ này cùng con gái.
Vì công việc lao công tại khu thể thao giải trí quận 9 đã ngưng hoạt động.
Vốn mất nguồn thu nhập vì cửa hàng quần áo thời trang không có khách.
Giờ chị Mai lại có thêm mẹ về sống cùng và cháu trai nghỉ học ở nhà.
Hiện tại người duy nhất còn đi làm là con gái lớn của bà Lan, nhưng tiền công cũng bị cắt giảm.
Khó khăn chồng chất khó khăn, chưa biết dịch sẽ kéo dài bao lâu.
Trong khi tiền tích lũy đang cạn dần.
Với chị Mai giờ bớt được đồng nào.
Là quý đồng đó.
Bây giờ không làm được nữa thì từ cách sinh hoạt hay cách chi tiêu lúc nó sẽ bị ít lại. Ăn uống hay là tiền thuê nhà này nọ thì cũng đều phải tiết kiệm. Tôi cũng mong muốn là trong mùa dịch này được chủ nhà giảm bớt một phần tiền để cho những người cùng ở đây được đỡ một chi phí hơn. Cũng ở nhà vậy nè, tạm sống qua ngày thôi chứ giờ tôi cũng không biết làm sao. Thì tới đâu hay tới đó. Thì nếu có đồ gia công thì tôi lãnh về tôi làm để kiếm để mua gạo thức ăn. Rồi chừng nào dịch nó qua đi rồi tôi tính nữa, chứ giờ cũng không biết làm sao nữa thì khó khăn rồi đó. Chủ nhà có giảm cho gia đình tôi thì tôi rất cảm ơn mà mừng lắm. Với tinh thần tương thân tương ái, không những ký vào phiếu cam kết không tăng giá phòng trọ.
Mà Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phường Linh Tây, quận Thủ Đức vận động.
Gia đình ông Phan Thanh Tam còn giảm 500.000 đồng mỗi phòng và cho trả chậm.
Để người trọ bớt khó khăn hơn trong mùa dịch.
Chưa hết, nếu dịch còn kéo dài, gia đình ông cũng sẽ có thêm nhiều hỗ trợ khác.
Xu hướng tới thì chúng tôi cũng nghĩ rằng là có thể là có những khó khăn hơn.
Vậy cho nên là gia đình chúng tôi cũng thống nhất là sẽ tiếp tục thực hiện cái việc đó, giảm giá cho sinh viên và người trọ.
Và đồng thời là cũng không phải là giảm tiền mà có thể là có những hỗ trợ khác như là hỗ trợ về.
Mì gói, những người mà không đi làm được ở nhà.
Rồi là hỗ trợ các cái sinh hoạt khác để cho anh em người ta bớt những khó khăn trong cái dịp này.
Sẵn sàng hưởng ứng cuộc vận động, ngoài giảm giá 20% cho các phòng trọ.
Ông Châu Hưng, chủ nhà trọ 54 phòng ở phường Linh Đông, quận Thủ Đức.
Còn trang bị nước khử trùng để tránh dịch bệnh do Covid-19 có thể lây lan.
Về kế hoạch về vệ sinh môi trường thì thang máy thì được tòa nhà luôn khử trùng.
Làm sạch hàng ngày.
Điều kiện thứ hai cho những người ở trọ lâu năm thì được giảm 20%.
Những cái người mà không có điều kiện mà ở lại xin đi về quê thì mình vẫn giữ phòng.
Khi họ vào thì họ vẫn có phòng cho những người đó ở.
Phát động cái cuộc vận động không tăng giá và giảm giá.
Thì hiện tại về không tăng giá thì trên địa bàn phường là 100%.
Các chủ nhà trọ đồng ý cam kết không tăng giá.
Còn về giảm giá phòng trọ thì.
Đến thời điểm hiện tại thì khoảng được 30% là các chủ nhà trọ là đồng ý giảm giá.
Nói chung là giảm giá thì cũng tính tinh thần là những hộ bị ảnh hưởng bởi dịch.
Thì các chủ nhà trọ đều đồng ý giảm giá.
Song song với cuộc vận động không tăng giá và hỗ trợ giảm giá cho người ở trọ.
Trong đợt phòng chống dịch.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam quận Thủ Đức, tp Hcm còn tổ chức rà soát thông tin.
Qua đó, khi dịch đã qua đi mà người mất việc vẫn chưa có việc làm trở lại.
Sẽ hỗ trợ tìm kiếm việc làm.